Triều Tiên là một trong những nước đầu tiên công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam từ ngày 31 tháng 1 năm 1950.
Mối quan hệ hợp tác hữu nghị này được đặt nền móng bởi hai nhà lãnh đạo, Chủ tịch Hồ Chí Minh và Thủ tướng Kim Nhật Thành.
Sau chuyến thăm của Chủ tịch Hồ Chí Minh đến Triều Tiên năm 1957, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Nhật Thành cũng đã hai lần đến Việt Nam.
Cuối tháng 11 năm 1958, tại sân bay Gia Lâm, Hà Nội đã diễn ra nghi thức đón tiếp đoàn đại biểu chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên do Thủ tướng Kim Nhật Thành dẫn đầu sang thăm Việt Nam.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của ông Kim Nhật Thành sau khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.

Khi có một cái đoàn đến thăm thì các cái công tác chuẩn bị thì đã được triển khai từ lãnh đạo cấp cao của nhà nước. Ví dụ như là chúng tôi thấy có những cái văn bản mà thể hiện các cái ý kiến chỉ đạo trực tiếp của các đồng chí lãnh đạo như là Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian ở lại Việt Nam, ông Kim Nhật Thành đã đến thăm rất nhiều nơi như các nhà máy, xí nghiệp, hợp tác xã, trường học, đơn vị bộ đội.
Chuyến thăm thứ hai đó là vào cũng tháng 11 năm 1964.
Thì lúc này là một chuyến thăm không chính thức.
Cựu Thủ tướng Kim Nhật Thành lúc này thì đã trở thành Chủ tịch Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Nhân dân Triều Tiên.
Dù là chuyến thăm chính thức hay không chính thức, đi đến đâu, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Nhật Thành cũng luôn nhận được sự đón tiếp nồng hậu của nhân dân.
Và tình cảm chân thành của những người lãnh đạo Việt Nam, trong đó có Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khi bàn về cái việc là cải thiện dân sinh thì bao giờ Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng nói rằng là.
Là chúng ta phải học tập kinh nghiệm của Triều Tiên.
Các đồng chí ấy đã giải quyết rất tốt cái vấn đề ăn mặc ở và vấn đề học hành cho nhân dân Triều Tiên.
Và người vẫn luôn luôn ghi nhận cái sự đóng góp, sự giúp đỡ và đánh giá cao cái mối quan hệ Triều Tiên và Việt Nam.
Trong bài diễn văn trước khi rời Triều Tiên vào tháng 7 năm 1900.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định đó là chuyến thăm thắt chặt tình đoàn kết Việt Nam và Triều Tiên.
Tuy đường xa nhưng lòng rất gần.
Cho đến hôm nay, tình đoàn kết hữu nghị ấy vẫn luôn hiện hữu và trường tồn với thời gian.